Tổ chức Phòng chống mù lòa châu Á Nhật Bản, gọi tắt là APBA, đã tiến hành phẫu thuật thay thủy tinh thể cho các bệnh nhân nghèo, người cao tuổi bị đục thủy tinh thể trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Đây thực sự là hoạt động mang đầy tính nhân văn và là cơ hội cho hàng chục người có thể nhìn thấy ánh sáng.
Bên ngoài khu vực mổ mắt, người nhà bệnh nhân hồi hộp chờ đợi.
Phía bên trong, hàng chục bệnh nhân đang chờ đến lượt để được vào mổ.
Cách đây khoảng 5 tháng, mắt của bà Lưu Thị Huệ ở phường Đức Xuân, thành phố Bắc Kạn có biểu hiện mờ dần.
Một thời gian sau đó bà hầu như không nhìn thấy gì nữa.
Chương trình mổ mắt lần này của Tổ chức Phòng chống mù lòa châu Á Nhật Bản là niềm hy vọng lớn để bà nhìn thấy ánh sáng trở lại.
Đáng nghe thì thôi thì đôi mắt mù, nhưng mà bây giờ đôi mắt là sáng ra thì không biết nói gì cả.
Chỉ biết là cảm ơn các bác thế thôi.
Có mặt tại Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn trong những ngày diễn ra các ca phẫu thuật.
Mới có thể cảm nhận được niềm vui của những người có bệnh về mắt được tham gia chương trình này.
Hầu hết họ là người đã lớn tuổi, một số người có hoàn cảnh rất khó khăn.
Nhiều người trong số họ không có điều kiện đến các bệnh viện chuyên về mắt để phẫu thuật.
Với sự hỗ trợ của Tổ chức Phòng chống mù loà châu Á Nhật Bản.
Các y bác sĩ chuyên khoa của Nhật Bản đã phẫu thuật thay thủy tinh thể nhân tạo bằng phương pháp phaco cho 48 bệnh nhân.
Trong quá trình khám phẫu thuật, các y bác sĩ chuyên khoa của Nhật Bản đồng thời chuyển giao công nghệ cho các y bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn.
Được biết, đây là đợt khám phẫu thuật mắt miễn phí lần thứ 9 do Tổ chức Phòng chống mù lòa châu Á Nhật Bản tiến hành tại Bắc Kạn.
Phaco nó hiện đại nhất về mổ thay thể tinh cho người già thì nó mang lại cái hiệu quả về cái ánh sáng cho.
Bệnh nhân khi sau mổ sau nhìn cái thị lực rất tốt, sau này nó cái hiệu quả cái phương pháp này nó rất là nhanh.
Chỗ là nó không, phương pháp nhanh nó không gây chảy máu và cái đường rạch đường mổ rất là nhỏ.
Nhân rất là hiện đại của Nhật chuyển sang bên đây cùng với đội ngũ chuyên gia rất là tốt.
Hiện nay, tỷ lệ người mắc bệnh mù lòa do đục thủy tinh thể và các bệnh về mắt ngày càng tăng, đặc biệt ở nhóm người cao tuổi.
Do đó, những chương trình như thế này đã và đang góp phần thiết thực để nhiều người có thể tìm lại ánh sáng.
Hạn chế được những tổn thương về tinh thần do một số bệnh về mắt gây ra đối với người bệnh.